Trong 2 tháng gần đây, số lượng trẻ bị mắc bệnh thủy đậu tăng cao tại Hà Nội, đặc biệt có nhiều trẻ nhập viện trong tình trạng biến chứng viêm phổi, viêm phế quản. Sau đây là phản ánh tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đây là trường hợp bệnh nhân 3 tháng tuổi vừa được nhập viện trong tình trạng sốt nhẹ với nhiều nốt đỏ lan khắp cơ thể. Sau khi làm các xét nghiệm, bé được chẩn đoán mắc thủy đậu và đã biến chứng thành viêm phổi.
Còn đây là trường hợp bé 11 tuổi cũng bị biến chứng viêm phổi sau khi mắc thủy đậu. Trước đó bé bị suy giảm hệ miễn dịch nên khi mắc thủy đậu rất dễ bị biến chứng.
sau đó cháu suốt nhẹ để cho cháu đi khám và điều trị thuốc cháu nặng thì vào viện để các bác sĩ lấy thuốc cho cháu
Riêng tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Nhi Trung ương đang điều trị cho hàng chục trường hợp bị nhiễm dịch bệnh thủy đậu có biến chứng viêm phổi.
Theo các bác sĩ, dịch bệnh thủy đậu thường bùng phát vào dịp đông xuân. Đây là bệnh lành tính nhưng rất dễ biến chứng ở trẻ sơ sinh và trẻ bị suy giảm hệ miễn dịch và những trẻ không được vệ sinh sạch sẽ.
Với thủy đậu thì cũng gặp ở các lứa tuổi, kể cả những trẻ sơ sinh mà khi mà mẹ mắc thủy đậu thì đẻ ra thì trẻ có thể sơ sinh cũng đã bị cũng mắc thủy đậu, thì thường ở trẻ sơ sinh thì nặng hơn ở những trẻ lớn.
Với nữa thì cái thủy đậu thì nó là một cái bệnh lành tính mà dân gian gọi là phòng dại. Thì với những trẻ bình thường mình chăm sóc tốt và hợp vệ sinh, đảm bảo dinh dưỡng thì gần như cũng không có biến chứng gì nặng.
tuy nhiên một số trường hợp này cũng không có biến chứng thì nặng
Ở trên cơ địa của trẻ như tôi vừa nói là ở trẻ sơ sinh hoặc những trẻ có suy giảm miễn dịch hoặc là có những cái bội nhiễm khác như là nhiễm liên cầu hoặc là tụ cầu thì bệnh sẽ nặng lên.
Chỉ tính từ tháng 12 năm 2016 đến nay, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận gần 50 ca thủy đậu. Các bác sĩ cũng cảnh báo các bà mẹ nên tiêm chủng đúng lịch cho trẻ để hạn chế thấp nhất trẻ mắc bệnh thủy đậu và các dịch bệnh theo mùa.
Khi trẻ mắc bệnh nên được vệ sinh sạch sẽ và phòng chống.